hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi phát hiện bé gái dưới cống, nước ngập đến cổ, lực lượng công an cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, mùng 1 tháng 3, người dân phát hiện bé gái ở dưới cống nước gần đường Đông Khê 2, thuộc địa phận phường Đằng Giang.
Đến thời điểm này, nước dưới cống đã ngập đến cổ bé gái. Ngay sau đó, người dân địa phương đưa bé gái lên bờ, đồng thời báo chính quyền sở tại.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã kiểm tra sức khỏe, xét nghiệm COVID-19, thay quần áo và thông báo tìm người thân của bé gái.
Sau vài giờ thông báo, lực lượng chức năng đã liên lạc được với bố của bé và bàn giao bé gái về với người thân.
Cháu bé hiện đang ở với bố là lao động tự do.
Theo trình báo của người dân, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 1 tháng 3, camera giám sát của các hộ dân ghi lại cảnh một người phụ nữ.
Đội mũ, mặc áo khoác sáng màu, điều khiển xe đạp, chở một bé gái có đặc điểm giống cháu bé di chuyển tới gần khu vực cống nước.
Sau đó ít phút, người phụ nữ này đi ra một mình. Công an phường Đằng Giang đang tìm người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn để xác minh làm rõ.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng trong vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng xảy ra tại quán Lucic Pub thuộc khu đô thị Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Trước đó, hai nhóm thanh niên gồm khoảng 20 người đến quán Lucic Pub ăn uống rồi xảy ra.
Mâu thuẫn trong quá trình xô xát, hai nhóm thanh niên lao vào đánh nhau làm bốn người bị thương tích.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu khởi tố bị can đối với bốn đối tượng gồm Phan Văn Quang sinh năm 1995.
Đỗ Văn Khánh, sinh năm 2002, cùng ở xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường.
Vũ Hoài Nam, Bùi Đức Mạnh cùng sinh năm 2004 ở huyện Vĩnh Tường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cho đến dạng sáng nay, Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 12 đối tượng liên quan.
Để tiếp tục điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và sử dụng súng bắn đạn cao su trái phép.
Xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa vào sáng ngày hôm qua mùng 1.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Nhóm thanh niên cả nam và nữ với khoảng 15 người sử dụng súng công cụ hỗ trợ và dao tự chế các loại.
Đánh nhau gây dối trật tự công cộng tại khu vực siêu thị Bixi thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Quá trình hỗn chiến, một đối tượng đã dùng súng bắn đạn cao su bắn nhiều phát về đối phương.
Khiến một người bị thương ở tay. Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và điều tra truy bắt các đối tượng liên quan. Qua điều tra truy xét, công an thành phố Biên Hòa đã làm rõ bắt giữ các đối tượng trong cả hai nhóm. Lúc đó em đang ngủ ở quán, anh Chí anh chạy xuống, anh nhờ em chở anh.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng cho biết dự kiến trong quý 1 năm nay.
Triệu liều vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ về đến Việt Nam.
Số còn lại được giao trong quý 2.
Vaccine được phê duyệt có tên là Comirnaty hay tên khác là Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành công văn số 533 gửi Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố.
Bảo hiểm xã hội Bộ Quốc phòng, Bảo hiểm xã hội Công an về việc triển khai thí điểm.
Sử dụng căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo đó, ngành bảo hiểm xã hội phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Các cơ sở khám chữa bệnh truyền thông rộng rãi đến người tham gia bảo hiểm y tế.
Về việc thực hiện căn cước công dân gắn chip khi đi khám chữa bệnh bằng nhiều hình thức.
Để người dân dễ dàng tiếp cận.
Trường hợp căn cước công dân chưa kịp tích hợp dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế.
Hoặc người tham gia bảo hiểm y tế chưa được cấp tài khoản VNEID.
Người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế thực hiện việc khám chữa bệnh.
Theo quy trình khám chữa bệnh bảo hiểm y tế hiện hành.
Xuất trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ tùy thân có ảnh.
Hoặc sử dụng hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên ứng dụng VSSID để khám chữa bệnh.
Cùng với đó, người dân có thể thông báo và cung cấp tới các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tài liệu hướng dẫn tra cứu thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Thông qua căn cước công dân gắn chip tại địa chỉ.
https://ggbhit.baohiemxahoi.gov.vn hoặc tra cứu bằng hàm tra cứu tự động API.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng lưu ý các cơ quan liên quan hỗ trợ kịp thời.
Cho cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và người tham gia bảo hiểm y tế.
Trong quá trình sử dụng căn cước công dân gắn chip khi đi khám chữa bệnh.
Không để xảy ra hiện tượng từ chối khám chữa bệnh khi người dân cung cấp căn cước công dân gắn chip.
Mà thông tin này đã được đồng bộ giữa cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về bảo hiểm và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết là qua vận động.
Nhóm thanh niên giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí đã xảy ra vào ngày 27 tháng 2 năm 2022.
Tại thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh.
Hậu quả là làm một người tử vong, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận.
Do xảy ra mâu thuẫn về vấn đề tiền bạc giữa Trần Trung Long và Nguyễn Mậu Tính.
Hai đối tượng này đã tụ tập bạn bè, chuẩn bị hung khí hẹn gặp nhau tại một khu vực.
Thuộc khu phố 1 thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả đã làm Nguyễn Mậu Tính tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh đã phối hợp với công an huyện Đức Linh.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngoài ra, các đối tượng đã giao nộp cho lực lượng chức năng những hung khí khác các loại có liên quan trong vụ việc trên.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết là vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Tiêu Minh Khái và Trần Thanh Nhật.
Cùng sinh năm 2000 để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, tổ công tác của công an huyện Vĩnh Lợi phát hiện.
Tiêu Minh Khải và Trần Thanh Nhật đang dùng kềm cộng lực cắt trộm cáp viễn thông đoạn qua ấp Trà Bang 1.
Xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Khi bị phát hiện, Khải và Nhật liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, tổ công tác nhanh chóng truy đuổi và bắt giữ.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường hàng trăm mét cáp viễn thông, hai kèm cộng lực.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực hiện các đợt ra quân kiểm tra xử lý lái xe vi phạm về nồng độ cồn và các chất ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm tiếp tục phát hiện nhiều người dân sau khi sử dụng rượu bia.
Vẫn cố tình điều khiển xe.
Buổi ra quân tối ngày 1 tháng 3, đội cảnh sát giao thông An Sương thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp hcm đã kiểm tra xử lý người tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Tại quốc lộ 1A, đoạn giao đường Phan Văn Hớn, huyện Hóc Môn.
Sau khoảng hơn một tiếng lập chốt, cảnh sát giao thông đã ra hiệu dừng lệnh kiểm tra khoảng 10 trường hợp.
Điều khiển xe máy có dấu hiệu bất thường.
Tiến hành đo nồng độ cồn thì phát hiện ba trường hợp vi phạm.
Dù nhận thức được việc sử dụng rượu bia là vi phạm quy định của luật giao thông.
Và gây nguy hiểm cho mình và cho người khác. Tuy nhiên, người vi phạm vẫn viện cớ nhiều lý do khác nhau.

thì cỡ đó là mình uống về thôi

đâu phải uống sai xỉn là chạy không từng chỗ từng đâu đúng không

nhưng mà tại vì cái nồng độ cồn thì tôi không biết là máy nó uống sao
Còn thì tôi không biết là máy nó cũ như thế nào.
Nó đâu có phải là chạy mất tự chủ đâu.
Hầu hết các trường hợp vi phạm nồng độ cồn đều cho rằng mình chỉ giao lưu nên uống ít.
Còn tỉnh táo để lái xe về.
Tuy nhiên, kết quả máy đo cho thấy các trường hợp này đều vượt mức 0,4 mg trên một lít khí thở.
Mức cao nhất.
Theo quy định phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Kèm tước giấy phép lái xe từ 10 tháng đến 12 tháng đối với trường hợp.
Người điều khiển xe máy có nồng độ cồn nhưng chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Phạt tiền từ 4 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 16 tháng đến 18 tháng đối với trường hợp nồng độ cồn vượt quá 0,25 mg đến 0,4 mg trên một lít khí thở.
Và phạt tiền từ 6 triệu đồng đến 8 triệu đồng.
Đồng thời tước giấy phép lái xe từ 22 tháng đến 24 tháng đối với trường hợp vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Kính thưa quý vị, những ngày qua thị trường xăng dầu ở các tỉnh phía Nam có nhiều biến động.
Và nhiều cửa hàng bán lẻ xăng dầu nghỉ bán sớm hoặc là đóng cửa, gây khó cho người dân.
Tuy nhiên thì tại Đồng Tháp, phần lớn cây xăng vẫn bảo đảm thời gian bán theo quy định.
Và không hạn chế lượng xăng dầu bán cho người dân.
Gần 2 tuần nay, nhiều cây xăng đồng loạt tăng thời gian bán hàng từ 1 đến 1,5 giờ trong một ngày.
Để phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Hiện nay theo thống kê trên địa bàn tỉnh.
Có một đơn vị đầu mối xăng dầu, 25 đơn vị phân phối, hơn 510 cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Qua giám sát của Sở Công Thương về tình hình dự trữ xăng dầu trên địa bàn tỉnh.
Kết quả cho thấy các đơn vị đều đã thực hiện việc dự trữ đúng theo quy định.
Về dự trữ đảm bảo nguồn cung xăng dầu.
Trước những biến động của thị trường xăng dầu, việc nhiều cửa hàng tại Đồng Tháp.
Vẫn giữ vững thời gian bán hàng, thậm chí chủ động tăng thời gian bán so với bình thường.
Đã thể hiện nỗ lực chia sẻ từ các doanh nghiệp, góp phần bình ổn thị trường.
Trước tình hình giá xăng dầu thế giới tăng cao, các đối tượng kinh doanh buôn bán xăng dầu.
Lợi dụng tình trạng khan hiếm để thực hiện hành vi đầu cơ, găm hàng và buôn lậu.
Sản xuất buôn bán xăng dầu giả và kém chất lượng, không hóa đơn chứng từ nhằm trục lợi.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an qua công tác nghiệp vụ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã phát hiện và phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Công an tp Hcm.
Tiến hành kiểm tra hoạt động kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại vận tải xăng dầu Phúc Thọ.
Qua đó phát hiện trên hai tàu SG 9231, SG 3190 và một xà lan chứa dầu tại khu vực sông Sài Gòn.
Thuộc phường Phú Thuận, quận 7, tp hcm đang chở 500 tấn dầu fo và do.
Trong đó khoảng 200 tấn dầu không có hóa đơn chứng từ, không nguồn gốc xuất xứ.
Và gần 300 tấn dầu chưa đầy đủ giấy tờ kèm theo.
Công an xác định công ty Phúc Thọ có dấu hiệu của hành vi buôn lậu xăng dầu.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai còn tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông.
Thời gian gần đây, thông qua công tác tuần tra.
Kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện thành phố.
Phát hiện xử lý nhiều vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội trên các tuyến đường bộ, đường thủy.
Mới đây, lực lượng phối hợp tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông số 2 phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Định Quán.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự chống dịch Covid-19, phát hiện khoảng 30 đối tượng đang tụ tập đua xe trên quốc lộ.
20 thuộc xã Túc Trưng, huyện Định Quán. Phát hiện lực lượng chức năng, nhóm thanh niên liền tăng tốc bỏ trốn.
Ngay lập tức, lực lượng công an tổ chức truy đuổi bắt giữ các đối tượng để xử lý.
tổ chức truy đuổi bắt giữ các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử lý các đối tượng để xử
Kiểm soát, các đội trạm của phòng cảnh sát giao thông.
Đã trực tiếp bắt giữ 8 vụ 10 đối tượng vi phạm pháp luật.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt giữ 15 đối tượng vi phạm pháp hình sự.
Và vận chuyển hàng cấm.
Hàng không có thủ tục giấy tờ hợp pháp.
Trên tuyến đường thủy, phát hiện bắt giữ 8 vụ.
Phương tiện khai thác cát trái phép.
Phát hiện 30 vụ 36 phương tiện.
Vận chuyển hơn 612 mét khối cát.
Không hóa đơn chứng từ.
Hiện có hiệu quả mệnh lệnh.
Của Bộ Công an về.
Thực hiện các cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm phối hợp thực hiện.
Cơ chế phối hợp với các lực lượng chức năng.
Trong và ngoài ngành.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là đảm bảo vấn đề an ninh trên tuyến.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm.
Thì thông qua công tác tuyên truyền.
Là phổ biến giáo dục pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Và lồng ghép các quy định của pháp luật.
Về phòng chống tội phạm.
Và nâng cao cái hiệu quả công tác xây dựng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường nắm tình hình.
Ở các tuyến.
Địa bàn quản lý phụ trách thì sẽ giao cho các đồng chí.
Đội trưởng, trạm trưởng.
Thực hiện làm tốt công tác điều tra cơ bản tuyến.
Xây dựng cái mạng lưới.
Để mà nắm bắt những cái thông tin.
Và vận động bà con nhân dân.
Với tinh thần vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Cùng với toàn đơn vị.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đang ngày đêm tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Đảm bảo trực tự an.
Toàn giao thông gắn với công tác phòng ngừa.
Và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Hoạt động trên các tuyến giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với hơn 4.000 ca nhiễm Covid-19 mỗi ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với.
Nguy cơ tái nhiễm ghi nhận tại các bệnh viện.
Không ít số ca đang nhập viện.
Là tái nhiễm dù đã được.
Tiêm ngừa 3 mũi vaccine và đã nhiễm.
Một lần, các chuyên gia cảnh báo.
Và đây là thực trạng.
Chủ quan của người dân.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Được tái thiết lập kể từ sau Tết Nguyên đáng vừa qua.
Tuy nhiên hiện đang kín giường.
Với 30 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Đang điều trị nội trú. Từ ngày 24 tháng 2.
Đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận thêm.
Nhiều bệnh nhân tái nhiễm covid mười chín.
Thậm chí nhiều người tái nhiễm lần ba.
Khoa nhiễm tái lập lại ngày là.
Khi mà bên dã chiến.
Nó tạm thời.
Thì khoa nhiễm.
Tái thành lập lại là ngày.

Là cái ngày đầu tiên tiếp nhận.
Cái ca tái nhiễm lần hai.
Và cái dấu hiệu về triệu chứng lâm sàng.
Thì nó không rầm rộ.
Như những cái đợt đầu.
Chỉ có một cái sốt nhẹ với mệt mỏi thôi.
Hiện tại bây giờ ở khoa nhiễm.
Gần như là có.
Một số ít là ca nhiễm đầu tiên thôi.
Còn gần như là tái nhiễm lần hai.
Việc được tiêm phòng ba mũi vaccine.
Cộng với đã nhiễm covid mười chín.
Trong bối cảnh thành phố.
Đang sống chung với dịch bệnh.
Khiến không ít người dân.
tại thành phố hồ chí minh
Tỏ ra chủ quan.
Cho rằng mình không thể bị nhiễm lại.
Khiến số ca tái nhiễm gia tăng.
Trong những ngày gần đây.
Hiểu biết về khoa học.
Thì cái việc mà tái nhiễm.
Sau khi mắc bệnh.
Hoặc là bị nhiễm.
Gọi là nhiễm đột phá.
Sau khi tiêm vaccine.
Thì đó là cái hiện tượng.
Có thể xảy ra.
Và cũng dễ giải thích.
Là bởi vì khi mà chúng ta bị nhiễm bệnh.
Chúng ta tạo kháng thể.
Hoặc chúng ta có tiêm vaccine.
Tạo kháng thể.
Thì cái kháng thể.
Nó chủ yếu ở trong máu.
Trong khi virus nó xâm nhập.
Thì nó vào cái niêm mạc trước tiên.
Và khi nó xâm nhập vào niêm mạc thúy thiền.
Nó gây bệnh chúng ta rồi.
Thì lúc đó.
Thì kháng thể chúng ta mới có.
Có cái được hoạt động lên.
Và có tác dụng.
Vì vậy thì tiêm chủng vaccine.
Nó có thể có hiệu quả phòng ngừa bệnh.
Nhưng mà trong thời gian ngắn thôi.
Sau đó thì nó vẫn có hiệu quả.
Nhưng mà chủ yếu.
Là chủ yếu để phòng ngừa diễn tiến nặng.
Và phòng ngừa tử vong.
Cho nên là cái việc.
Mà chúng ta.
Sau một thời gian.
Chúng ta có thể bị nhiễm trùng.
Hoặc là bị tái nhiễm.
Thì đó là cái chuyện chúng ta có hiểu được.
Cho đến hiện tại.
Vẫn còn quá sớm.
Để có thể khẳng định.
Có hay không có.
làn sóng covid mười chín mới hay không.
K mọi lúc mọi nơi.
Và chủ động bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Trong bối cảnh dịch Covid 19.
Ngày càng diễn biến phức tạp.
Nhiều chủng mới phát hiện.
Chính là biện pháp duy nhất.
Bảo vệ người dân hiệu quả nhất.
Tái nhiễm là minh chứng cho thấy.
Vẫn còn sự chủ quan.
Trong phòng chống dịch của người dân.
Và việc thay đổi nhận thức với dịch bệnh.
Chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Là điều mà người dân cần tuân thủ.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân.
Đưa thành phố quay lại cuộc sống bình thường mới.